Thông tin từ chính quyền xã Phước Hòa, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam cho biết, khi công ty cổ phần thủy điện Đắc Mi.
Triển khai xây dựng hai nhà máy thủy điện Đắc Mi 4 và Đắc Mi 4C, chính quyền địa phương đã phải di rời hơn 40 hộ dân.
Tại đây đi nơi khác để nhường đất làm công trình thủy điện. Đến nay, hai nhà máy đã đi vào hoạt động.
Nhưng đời sống của các hộ tái định cư đối mặt với nhiều khó khăn, nhất là tình trạng thiếu đất sản xuất kéo dài.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Để nhường đất xây dựng hai nhà máy thủy điện, hơn 40 hộ dân ở thôn 2 xã Phước Hòa đành phải rời nơi ở cũ.
Tuy nhiên lâu nay do đường giao thông xuống cấp, hệ thống cấp nước sạch bị hư hỏng, không đáp ứng được nhu cầu sinh hoạt của người dân.
Nhà ở trong khu tái định cư bố trí san sát nhau, không phù hợp với tập quán của đồng bào nên việc chăn nuôi gặp nhiều khó khăn.
Khi làm hồ thủy điện, phần lớn đất trồng lúa đã bị ngập nước, nhưng đến nay việc bố trí lại đất cho người dân sản xuất lúa chưa được các đơn vị có liên quan thực hiện.
Khó khăn của bà con mình là về cái đất sản xuất, bây giờ cũng liên quan tới cái việc mà cái đất trồng lúa nước.
Vì cái diện tích đất trước đây thì cũng có một số cái diện tích lúa nước thì bà con cũng có thể là sản xuất được.
Tới hiện tại bây giờ thì trong cái vùng bán ngập thì đã ngập hết mấy ruộng lúa nước.
Bây giờ bà con mình cũng đề xuất là bây giờ cũng phải xây dựng mới cái thủy lợi để có cái ruộng lúa nước khoảng cỡ 4 hectare cho 41 hộ.
Theo đoàn giám sát của Ban Dân tộc Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết, hiện tại hệ thống kết cấu hạ tầng tại khu tái định cư không đáp ứng được nhu cầu sinh hoạt của người dân.
Tình trạng thiếu đất sản xuất cũng như việc hỗ trợ đào tạo.
Nghề để chuyển đổi ngành nghề, tạo việc làm cho các hộ tái định cư để ổn định sinh kế chưa được quan tâm đúng mức.
Hai cái điểm tái định cư hiện nay còn nhiều bất cập.
Thứ nhất là về cái công trình xây dựng trước đây bàn giao nhà ở cho các hộ gia đình cũng chưa bảo đảm.
Cái thứ hai nữa là hệ thống nước sinh hoạt hiện nay cũng sau 9 năm đi vào hoạt động thì hiện nay cũng đã xuống cấp.
Vấn đề thứ ba nữa là hệ thống đường giao thông hiện nay cũng đã hư hỏng nặng và cũng chưa được kịp thời để mà công ty hỗ trợ để mà.
Triển khai khắc phục.
Rồi bên cạnh đó nữa là hiện nay là bất cập về cái việc đất sản xuất của nhân dân hiện nay bên kia của đập của hồ thủy điện.
Đề nghị các cơ quan chức năng cần phải tính toán để có giải pháp bù lại diện tích đất lúa bị mất.
Cần có chính sách hỗ trợ đào tạo, chuyển đổi ngành nghề nhằm ổn định cuộc sống lâu dài cho người dân tại các khu tái định cư.